Thưa quý vị, thông tin chính phủ giảm giá điện lần thứ tư trong những ngày cả nước căng mình chống dịch.
Đã nhận được sự đồng lòng và phấn khởi của rất nhiều người dân.
Quyết định kịp thời này đã làm tăng thêm quyết tâm chống dịch trên cả nước.
Ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Gia đình chị Linh sử dụng nhiều điện cho máy tính cũng như các thiết bị khác.
Khi nghe thông báo được giảm giá điện sinh hoạt lần này, chị Linh rất cảm kích.
Động thái mà giảm tiền điện sẽ giúp góp phần bớt khó khăn đi rất là nhiều, tôi đánh giá là như thế.
Chính sách này của nhà nước trong cái thời kỳ, trong cái thời gian này thì là rất là giúp cho người dân được rất là nhiều những cái tiện ích.
Giảm được cái chi phí mà tiết kiệm cho người dân rất là nhiều.
Đợt giảm tiền điện lần thứ tư sẽ tập trung vào các nhóm khách hàng sử dụng điện cho mục đích sinh hoạt.
Tại các tỉnh, thành phố đang thực hiện giãn cách xã hội.
Từ 30 tháng 7 năm 2021.
Theo chỉ thị số 16. Và nhóm khách hàng thứ hai là các cơ sở cách ly.
Người bị nhiễm hoặc nghi nhiễm COVID-19 cũng được giảm giá điện, tiền điện trong đợt này.
Cụ thể sẽ giảm 15% tiền điện trước thuế VAT trên hóa đơn tiền điện cho khách hàng sử dụng đến 200 kWh trên tháng.
Giảm 10% tiền điện trước thuế VAT trên hóa đơn tiền điện cho các khách hàng sử dụng trên 200 kWh trên tháng.
Thời gian hỗ trợ giảm tiền điện cho khách hàng sử dụng điện là 2 tháng.
Tại các kỳ hóa đơn tháng 8 và tháng 9 năm 2021.
Theo ước tính, tổng số tiền giảm giá điện, giảm tiền điện của đợt 4 này là khoảng 2.500 tỷ đồng.
Các cấp đảng chính quyền từ trung ương đến địa phương thì cũng đã có rất là nhiều các cái gói hoạt động để nhằm hỗ trợ cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Và đặc biệt là các cái doanh nghiệp thì chúng tôi cũng thấy được là những cái việc làm đấy của Đảng.
Của chính phủ, của nhà nước là cũng rất là hợp lòng dân và cũng rất là thiết thực và cũng rất là ý nghĩa trong cái bối cảnh diễn biến dịch Covid-19.
Thời điểm này làm cho sức mua của toàn xã hội được giữ vững hoặc là được hỗ trợ thì sẽ tốt cho nền kinh tế.
Nên thành ra là vào thời điểm khủng hoảng mà nhà nước có những biện pháp để cho dân chúng bớt lo và doanh nghiệp cũng bớt lo.
Nếu mà giảm giá của các dịch vụ cơ bản thì cũng là điểm tốt.
Mà cho sức mua của dân chúng được tăng lên.
Từ năm 2020 đến nay, để góp phần chung tay cùng cả nước phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Chính phủ đã quyết định giảm giá điện, giảm tiền điện cho các đối tượng sử dụng điện trong 4 đợt với tổng số tiền là hơn 16.300 tỷ đồng.
Điều này thể hiện sự quan tâm sâu sắc của Đảng, Nhà nước, Chính phủ đến đời sống người dân.
Góp phần tạo sự đồng thuận của nhân dân trong việc chung tay cùng cả nước sớm đẩy lùi dịch bệnh.